Sinh, già hóa sân khấu là những thực trạng đáng báo động đối với nghệ thuật truyền thống hiện nay.
Thời gian gần đây đã có nhiều chuyển biến trong cách tiếp cận và nỗ lực đổi mới của các nhà hát.
Nhưng điều đó vẫn chưa đủ, cần có những hướng đi mới phù hợp để có thể lan tỏa giá trị văn hóa truyền thống.
Đến với đông đảo quần chúng.
Việc hợp tác văn hóa với các yếu tố nước ngoài như vở tuồng Huyền thoại ngọn đồi đỏ.
Sản phẩm hợp tác văn hóa giữa Việt Nam, Singapore ra mắt gần đây của nhà hát Tuồng có thể xem là hướng đi mới.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn theo dõi những hoạt động văn hóa nổi bật vừa diễn ra.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra lễ tiếp nhận hiện vật do Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Cộng hòa Liên bang Đức bàn giao cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Đây là các hiện vật do cơ quan phòng chống tội phạm công an Berlin thu giữ tại cửa hàng một thương nhân Việt Nam.
Từ cuối năm 2016.
Hiện vật được bàn giao gồm 5 hiện vật văn hóa Đồng Nai, 5 hiện vật hậu kỳ đá mới.
Sơ kỳ kim khí Tây Nguyên cách ngày nay khoảng 3.500 năm.
Hiện vật văn hóa Đông Sơn cách ngày nay khoảng 2.000 năm.
Sau khi tiếp nhận hiện vật, Bảo tàng Lịch sử sẽ hoàn thiện hồ sơ khoa học.
Lưu giữ và có kế hoạch trưng bày để giới thiệu tới công chúng trong và ngoài nước.
Vừa qua tại Hà Nội.

Đã diễn ra chương trình Hòa nhạc Toyota 2018 dành cho công chúng yêu nhạc cổ điển Việt Nam.
Qua đó góp phần gìn giữ nét đẹp của nhạc cổ điển.
Và mang dòng nhạc hàn lâm này đến gần hơn với công chúng.
Những âm thanh mang màu sắc cổ điển.
Giai điệu cuốn hút đầy đam mê trong tác phẩm Double Concerto.
Của nhà soạn nhạc người Đức Jonas Brahms.
Hay những giai điệu nhẹ nhàng vui tươi trong bản giao hưởng số 7 của Beethoven.
Đã đem lại một buổi biểu diễn đặc biệt ấn tượng với khán giả thủ đô.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ trong dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Nghệ sĩ violon Bùi Công Duy, nghệ sĩ solo cello Grass Ho.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng người Nhật Bản Honna Tetsuji.
Được tổ chức thường niên từ năm 1997 đến nay.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của nhiều công chúng yêu nhạc cổ điển Việt Nam.
Đồng thời, toàn bộ số tiền bán vé sẽ được sử dụng để đóng góp cho chương trình.
Học bổng Toyota hỗ trợ tài năng trẻ âm nhạc Việt Nam.
Sau khi kết thúc tại Hà Nội.
Chương trình sẽ tiếp tục được biểu diễn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm mục tiêu dẫn dắt các bạn trẻ tìm hiểu về nghệ thuật hát sẩm.
Là một nghề đàn hát dân gian thuần Việt mang tính chuyên nghiệp có nguồn gốc tại Bắc Bộ.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội phối hợp với Trung tâm Âm nhạc Truyền thống Thăng Long.
Tổ chức các lớp học truyền dạy.
Cho cộng đồng về nghệ thuật truyền thống của Hà Nội, trong đó có sẩm.
Đây là cơ hội tiếp xúc trực tiếp giữa người gìn giữ di sản và công chúng.
Giúp tăng lên sự hiểu biết và tình yêu đối với các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Chương trình Về nguồn đã từng được tổ chức rất thành công vào năm 2015 và 2017.
Và luôn nhận được sự đón đợi của các bạn trẻ.
Đặc biệt là học sinh sinh viên hiện đang học tập tại các trường đại học trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Chương trình năm nay cũng không nằm ngoài thông lệ.
Với nghệ thuật sẩm dường như sự quan tâm của các bạn trẻ không hề giảm sút.
Trải nghiệm lần này là giúp các bạn sinh viên các trường là có thể hiểu rõ hơn về bộ môn nghệ thuật sẩm, thứ nhất là về ca từ trong văn học, âm nhạc, nhạc cụ, khí nhạc, rồi là lịch sử của bộ môn hát sẩm ra đời như thế nào, được học các nghệ nhân và tìm hiểu trực tiếp các nghệ nhân về bộ môn hát sẩm này.
Đến với chương trình lần này, ngoài việc được nghe những nghệ nhân đang gìn giữ nghệ thuật sẩm trình diễn trực tiếp.
Phải nói thật là đầu tiên tôi rất mừng là cái ý tưởng của họ là muốn đưa những cái giai điệu dân gian vào.
Cho tất cả sinh viên của.
Các trường. Thì hôm nay đến thì tôi rất mừng là gì rất đông, toàn những là sinh viên của các trường đến cả.
Và tôi cũng hỏi qua lý do là gì, các bạn đến học để làm gì.
Thì các bạn có nói là gì? Để biết, để hiểu và cũng muốn học.
Tuy là thời gian nó không phải là nhiều và chắc chắn là từ giờ trở đi.
Thì chúng tôi sẽ có những cái chương trình mà giảng dạy cho các em học sinh như thế này.
Với cách làm mới mẻ này, chương trình đã thực sự trở thành nơi.
để nhiều bạn trẻ có niềm đam mê với văn hóa

Có cơ hội tiếp xúc trực tiếp với những người gìn giữ di sản.
Và giúp tăng lên sự hiểu biết và tình yêu đối với các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Em cảm thấy rất là thú vị, cũng mệt nữa.
Vì từ sáng nay bọn em được học gõ phách và gõ xanh.
Thì em thấy cái buổi sáng thì em cảm thấy dễ với bản thân em hơn.
Đến buổi chiều học hát thì em thấy thật sự là khó luôn đấy ạ.
Và em thấy rất là hay và em nghĩ là nên có nhiều cái hoạt động giống như thế này hơn.
Chương trình Về nguồn cùng với nghệ thuật sẩm của Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Kết hợp với Trung tâm âm nhạc truyền thống Thăng Long lần này.
Đã góp phần giúp các bạn trẻ đến gần hơn với nghệ thuật hát sẩm.
Góp phần giữ gìn bản sắc cho các loại hình âm nhạc dân tộc nói chung.
Và nghệ thuật sẩm nói riêng trong kho tàng văn hóa nghệ thuật nước nhà.
Thưa quý vị và các bạn, vở tuồng Huyền thoại ngọn đồi đỏ của Nhà hát Tuồng Việt Nam.
được xây dựng vào năm hai nghìn mười chín

Của tiến sĩ Chu Su Pong, người Singapore, với dấu ấn của hai nền văn hóa trong một tác phẩm.
Đây cũng có thể coi là một trong những hướng đi mới của nhà hát tuồng.
Trong việc đưa nghệ thuật truyền thống Việt Nam vươn tầm quốc tế.
Trong nhiều năm trở lại đây, nhà hát tuồng Việt Nam gặp phải rất nhiều khó khăn.
Trong việc tìm kiếm khán giả, tìm đề tài mới và lựa chọn hướng đi đúng đắn cho mình.
Trong nền nghệ thuật nước nhà.
Trong hoàn cảnh đó, Nhà hát Tuồng Việt Nam đã bắt tay.
Hợp tác với Singapore để đưa nghệ thuật tuồng ra nước ngoài.
Nhằm lan tỏa giá trị của nghệ thuật Việt Nam.
Ngoài tác phẩm huyền thoại Ngọn Đồi Đỏ được ra mắt trong thời gian này.
Trước đó, nhà hát Tuồng cũng đã trực tiếp phối hợp và cho ra mắt vở diễn.
Dưới bóng đa huyền thoại.
Để có được sự thành công của các buổi biểu diễn.
Bản thân các nghệ sĩ Việt Nam và Singapore đã rất nỗ lực và cố gắng.
Trong những năm qua, Nhà hát Tuồng Việt Nam cũng đã phối hợp.
Với Singapore, với Quỹ phát triển văn hóa của Singapore.
Tổ chức xây dựng rất nhiều các tác phẩm.
Đặc biệt hơn nữa là có ngài tiến sĩ Chu Su Pông.
Là người rất hiểu và rất quan tâm và có cái tình cảm rất sâu lắng.
Với văn hóa của Việt Nam.
Đã giúp cho Nhà hát Tuồng Việt Nam và một số các đơn vị nghệ thuật.
Trong Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xây dựng các tác phẩm nghệ thuật để giới thiệu quảng bá.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống.
Cũng như văn hóa nghệ thuật của Việt Nam đến với các nước trên thế giới.
Là vở diễn hợp tác giữa Việt Nam, Singapore nên huyền thoại ngọn đồi đỏ.
Cũng mang dấu ấn của hai nền văn hóa. Các nhân vật Nadine, già làng, trang phục và âm nhạc.
Được sử dụng đều mang đậm nét văn hóa của người Singapore cùng những lớp múa Ấn Độ, múa hoa.
Dù vậy, hình thức diễn viên biểu diễn và tâm hồn.
Ngôn ngữ đều mang tính chất của nghệ thuật tuồng truyền thống của Việt Nam.
Quan điểm về dàn dựng vở này, thứ nhất là phải sử dụng ngôn ngữ và chất liệu của sân khấu.
Tuồng để thực hiện vở diễn. Tuy nhiên, để một phần nào đó nó có một cái hương vị của cái văn hóa của Sinh.
Thì về trang phục và âm nhạc thì chúng tôi cũng lưu ý đến. Thế còn toàn bộ về ngôn ngữ biểu diễn.
Phương thức thể hiện thì chúng tôi vẫn bám sát vào cái chất liệu của sân khấu tuồng để mà thực.

Huyền thoại ngọn đồi đỏ là vở tuồng được xây dựng dựa trên nguyên tác là một kịch bản múa hát.
Mang tên Bukit Merah. Nội dung của vở xoay quanh câu chuyện về cậu Nadine, 14 tuổi, có trí thông.
Minh hơn người, cậu đã hiến kế giúp dân làng bắt cá kiếm, trả lại sự bình yên cho xóm chài và được.
Hoàng thượng trọng dụng. Nhưng cũng vì điều này, Nadine bị tể tướng trong triều đình ghen ghét.
Đố kỵ và tìm cách hãm hại. Vở diễn có sự tham gia của nghệ sĩ Trần Long trong vai Nadine.
Cùng tập thể diễn viên Nhà hát Tuồng Việt Nam.